Để thực hiện có hiệu quả đề án phát triển chăn nuôi bò sữa giai đoạn 2016-2020 trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa phê duyệt gần 3 tỷ đồng để hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Hợp tác xã và hộ gia đình phát triển chăn nuôi bò sữa.
Theo đó, các hạng mục được hỗ trợ gồm phát triển đàn và nâng cao chất lượng giống bò sữa.
Tăng diện tích trồng cỏ, thức ăn thô xanh, xây dựng mô hình chăn nuôi bò sữa, công tác quản lý giống bò sữa.
Hiện tổng đàn bò sữa của tỉnh Lâm Đồng khoảng 21 con, sản lượng sữa đạt trên 76 tấn một năm.
Nhờ triển khai có hiệu quả các giải pháp phát triển giống bò sữa thuần chủng HF.
Đổi mới quy trình chăm sóc, nuôi dưỡng theo hướng công nghệ cao, an toàn sinh học.
Nên chất lượng sản phẩm sữa ngày càng được cải thiện.
Mục tiêu đến năm 2020, tỉnh Lâm Đồng phát triển từ 25 đến 30 con bò sữa.
Đạt tổng sản lượng sữa bình quân từ 100 đến 120 tấn một năm.